Mặc dù được hỗ trợ tiền điện theo diện hộ nghèo, hưởng trợ cấp xã hội theo chính sách của nhà nước.
Nhưng từ nhiều năm qua, người dân tại xã Ba Sa, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi không được nhận khoản hỗ trợ này.
Hàng tỷ đồng cán bộ địa phương chiếm giữ không cấp phát cho người dân.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang vào cuộc để điều tra.
Theo quyết định 60 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ, các hộ gia đình có thành viên đang hưởng trợ cấp xã hội.
Được hỗ trợ tiền điện hàng tháng với mức hỗ trợ tương đương 30 kW một giờ, tức khoảng 46.000 đồng một hộ một tháng.
Xã Ba Sa, huyện Ba Tơ có 7 thôn, trong đó phần lớn là hộ nghèo, diện hưởng chính sách. Năm.
Năm 2015, xã Ba Sa đã hoàn thành chi trả tiền điện hàng tháng cho 357 hộ nghèo, 94 hộ chính sách với tổng số tiền 256 triệu đồng.
Từ năm 2016 đến nay, hầu hết người dân đều không nhận được khoản hỗ trợ này. Có chính sách của hộ nghèo tiền điện thì từ năm 2016 đến nay chưa thấy, chưa đến về dân. Còn cái rút ra chưa là cái đó mình cũng không nắm rõ. Về hỏi dân là từ năm 2016 đây.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Ba Gia, từ năm 2016 đến năm 2017, số tiền được chuyển về xã cấp phát cho dân nhưng việc chi trả thì địa phương không rõ.
Năm 2018 và 2019, xã đã tiến hành chi trả cho 4 thôn nhưng phát hiện có nhiều điều khuất tất nên đã tạm dừng.
Cho đến nay, số tiền hỗ trợ hàng tỷ đồng cho người nghèo vẫn chưa được làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo điều tra vụ việc.
Việc chiếm giữ tiền trợ cấp của người dân dù bất cứ lý do gì cũng cần điều tra, xử lý nghiêm theo luật định.